Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc Công an thành phố Hải Phòng kết hợp với các lực lượng đánh sập sàn ngoại hối lừa đảo lớn nhất từ trước đến nay.
Hiện tại một số sàn giao dịch có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net đã đóng cửa.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra mở rộng trong cả nước để làm rõ những bị hại và những đối tượng có liên quan đến sàn giao dịch ngoại hối lừa đảo hitoption.net.
Theo cơ quan công an, đến ngày 23 tháng 6, nhiều nhà đầu tư và người dân ở một số tỉnh thành phố đã đến cơ quan công an trình báo về việc bị lừa đảo khi tham gia sàn giao dịch ngoại hối hitoption.net và một số sàn giao dịch ngoại hối khác.
Công an thành phố Hải Phòng đánh giá đây là vụ án có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Hải Phòng và nhiều tỉnh thành phố khác liên quan đến tổ chức hoạt động của hàng chục sàn giao dịch ngoại hối, tiền ảo, website trái phép trên không gian mạng.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam hai đối tượng Nguyễn Thế Dương, sinh năm 1996, trú tại phòng 1605 tòa nhà Star Tower, phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội và là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên ANT Group, và Nguyễn Văn Quyền, sinh năm 1983, trú tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, Gia Lâm, Hà Nội để điều tra xử lý về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.